các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trời vẫn có nhiều mây, nhưng mưa thì chỉ còn xảy ra ở một vài nơi. Trong khi đó, ở phía Nam Trung Bộ thì mưa xuất hiện nhiều hơn là do nhiễu.
Trong đới gió đông đang có xu hướng mở rộng xuống phía Nam và vì vậy một dọc các tỉnh thành từ Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận sẽ xuất hiện mưa nhiều nơi trong ngày hôm nay.
Và đêm phổ biến là từ 30 đến 50 mm, một số nơi vùng ven biển còn có mưa to trên 70 mm. Dự báo mưa lớn ở các tỉnh này sẽ còn kéo dài đến tận ngày 16 tháng 12.
Và vì thế từ hôm nay đến ngày 17 tháng 12 thì lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có khả năng lên lại.
Cụ thể là mức nước đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1 đến mức báo động 2.
Còn đối với các sông nhỏ thì có khả năng là lên trên mức báo động 3.
Nguy cơ xảy ra lũ lớn cục bộ, lũ quét hay sạt lở đất vùng núi và ngập lụt ở vùng trũng thấp đô thị tại các tỉnh này.
Không khí lạnh khuếch tán xuống phía Nam, cộng thêm.
Ảnh hưởng yếu của nhiễu động trong đới gió đông khiến cho khu vực Tây Nguyên và cả Nam Bộ trong ngày hôm nay.
Đều có chung trạng thái mây nhiều hơn, nắng yếu bớt và nền nhiệt trong ngày ở Tây Nguyên giảm nhẹ là còn 26 đến 29 độ.
Đối với các tỉnh thành Nam Bộ sẽ là 30 đến 32 độ.
Trên biển, vùng biển từ Quảng Trị trở vào đến Cà Mau theo đà dồn xuống của khối không khí lạnh.
Vẫn có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 7 và đi kèm với sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa còn có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7.
Sóng biển tiếp tục cao từ 2,50 m đến 3,50 m, khiến biển động mạnh.
Còn đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, vẫn xảy ra tình trạng biển động nhẹ.
Dự báo khoảng 2 ngày nữa khi mà khối không khí lạnh suy yếu đi hẳn thì lúc đó sóng và gió trên các vùng biển mới giảm dần.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.